Biên tập viên Thanh Quyên sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin cập nhật dự báo hướng đi của cơn bão số 7.
Trên đất liền đảo Hải Nam, Trung Quốc, cách Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 330 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 120 đến 135 km một giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 16 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 107,3 độ Kinh Đông trên đất liền tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đi vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt.
Đến 4 giờ ngày 20 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,3 độ Vĩ Bắc, 106,9 độ Kinh Đông, trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão trong đêm nay và ngày mai ở phía nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Bắc Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Vân Đồn, Cát Hải, có gió mạnh cấp 8 đến cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 13, cấp 14, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động dữ dội.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn, Bắc Giang có gió mạnh cấp 6, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Riêng phía Bắc tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Cảnh báo từ đêm nay đến hết đêm ngày 19 tháng 10 sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to trên khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Riêng Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn sẽ có lượng mưa từ 200 đến 300 mm cả đợt.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 7 trong các bản tin tiếp theo.